thì em đi cướp thì chỉ gọi là mục đích là tiêu sài việc cá nhân
cướp đến đêm tối thì không ai nhìn thấy
Vụ việc trên cảnh báo cho mỗi người dân.
Nhất là những công nhân làm việc tại các khu công nghiệp.
Khi tan ca trên đường về, cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tự bảo vệ tài sản của mình, tránh tạo sơ hở để vô tình trở thành nạn nhân cho các đối tượng cướp tài sản.
cục cảnh sát giao thông bộ công an vừa bổ sung thêm số di động chín trăm chín mươi năm sáu mươi bảy sáu mươi bảy sáu mươi bảy
Cho đường dây nóng để tiếp nhận phản ánh về hoạt động của cảnh sát giao thông cũng như các thông tin khác.
Để tăng cường tiếp nhận các thông tin phản ánh về tình hình hoạt động của cảnh sát giao thông.
Cũng như các thông tin khác.
Bắt đầu từ 8 giờ ngày 1 tháng 8 năm 2000.
cục cảnh sát giao thông bộ công an bổ sung thêm số di động chín trăm chín mươi năm sáu mươi bảy sáu mươi bảy sáu mươi bảy
Cho đường dây nóng để các đơn vị và người dân liên lạc.
trước đó cục cảnh sát giao thông đã sử dụng đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba bốn mươi hai sáu trăm linh tám
Tuy nhiên, đây là số điện thoại cố định nên cục không tiếp nhận được các thông tin phản ánh của người dân qua tin nhắn.
Do đó, việc đưa vào sử dụng số 0995 676767 sẽ giúp xử lý thông tin nhanh chóng hơn. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Cần Đước, tỉnh Long An đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Lượm, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.